Của tất cả các giáo viên ở mọi miền trên cả nước, mà đây còn là một cuộc vận động thiết thực để cô giáo Phạm Thị Hà Phương và các giáo viên yêu nghề, mến trẻ, nhiệt tình tham gia.
Để có một bài giảng chi tiết hoàn chỉnh thì chúng tôi phải thực hiện rất là nhiều khâu, đó là tìm hiểu cặn kẽ tất cả những phần cần giới thiệu trong bài giảng để chúng tôi có thể làm chi tiết hơn và sâu sắc hơn với tất cả những cái thông tin mà chúng tôi đưa đến cho các em.
Vì những bài giảng ở trên lớp thì thời lượng thời gian chỉ có hạn thôi.
Trong vòng có 35 đến 40 phút thì chúng tôi chỉ chắt lọc những cái thông tin quan trọng nhất để đưa đến với các em.
Nhưng qua bài giảng e-learning nó không giới hạn về thời gian nên chúng tôi đã có nhiều thời gian để làm, để nghiên cứu sâu hơn về tất cả những thông tin mà chúng tôi đưa đến cho các em.
Vận dụng sáng tạo giữa các kiến thức, kỹ năng sư phạm và tài năng về âm nhạc với kỹ năng sử dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Điều này không chỉ đưa bài giảng tham dự cuộc thi thiết.
Kế hồ sơ bài giảng e-learning của cô Phạm Thị Hà Phương đạt giải nhất tại cuộc thi năm 2000.
Mà đây còn là bước khởi đầu để cô đúc rút, chia sẻ kinh nghiệm với các đồng nghiệp nhằm tạo ra các bài giảng sinh động.
Thu hút được sự đam mê học tập của học sinh trong từng môn học tại nhà trường.
Con thấy những bài giảng e-learning này giúp ích cho con rất là nhiều.
Vì nếu khi nào con nghỉ học mà đáng ra con phải học bù bài ở lớp thì con có thể lên mạng trực tuyến để học bài.
Vừa có thể hiểu bài.
Ở trong sách thì sẽ không có những cái âm thanh nghe được từ các loại nhạc cụ dân tộc ạ.
Và khi con nghe thì con thấy con biết thêm được những cái điều mới ạ.
Khi học bài giảng e-learning ở nhà thì con thấy không giống học ở trong sách.
Con được nghe tiếng của các nhạc cụ dân tộc cổ truyền thì nó sẽ sống động hơn và.
Con thấy thích thú hơn.
Cũng như cô giáo Phạm Thị Hà Phương, thầy giáo Trịnh Tuấn Nghĩa tham gia giảng dạy bộ môn địa lý.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông của thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên tiếp trong những năm gần đây cũng đầu tư cho việc ứng dụng công nghệ thông tin để soạn thảo nên những bài giảng e-learning.
Những bài giảng của thầy Nghĩa không chỉ được lựa chọn để làm phong phú thêm kho học liệu trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mà thầy còn liên tiếp đạt các giải cao trong các cuộc thi soạn thảo bài giảng e-learning cấp tỉnh và cấp bộ. Lý do mà tôi sử dụng bài giảng e-learning vào công tác giảng dạy thì thứ nhất là để hưởng ứng cái cuộc thi thiết kế bài giảng điện tử e-learning do Bộ Giáo dục và Đào tạo và Sở Giáo dục và Đào tạo phát động. Thứ hai là để nâng cao cái trình độ kỹ năng tin học cho bản thân mình, nhằm để hưởng ứng cũng như là tăng cường việc sử dụng ứng dụng công nghệ thông tin vào trong quá trình.
Điều kiện để có thể thiết kế được, một giáo viên có thể thiết kế được bài giảng e-learning thì thứ nhất là giáo viên đó phải có trình độ nhất định về tin học.
Thứ hai là phải có được cái công cụ thực hiện sẵn sàng, ví dụ như các công cụ như là ghi hình, ghi âm.
Và đặc biệt là giáo viên phải biết cách cài đặt và sử dụng các phần mềm chuyên dụng, tức là hỗ trợ soạn thảo e-learning.
Và một điều quan trọng nhất theo tôi nghĩ đó là giáo viên phải thực sự là.
Hứng thú, tâm huyết rồi thì phải có cái sự đam mê trong quá trình soạn thảo thì mới có thể đạt cái chất lượng tốt nhất được.
Trước đây chỉ có phấn và bảng thì chỉ có kiến thức thông thường mà không có hình ảnh nên là bọn em khó hiểu hơn.
Nhưng mà từ đầu năm thì nhà trường đã cho dạy máy chiếu nên là em có thể học dễ hiểu hơn, dễ tiếp thu hơn.
Thông qua những hình ảnh thì em hiểu biết nhiều hơn.
Về cả những lĩnh vực văn hóa, truyền thống văn hóa của dân tộc, hiểu biết hơn về các quốc gia trên thế giới.
Em mong muốn tất cả các môn đều có thể có bài giảng e-learning để hiểu sâu hơn về các môn học đó, dễ tiếp thu hơn.
Hiện nay, các bài giảng của kho học liệu trực tuyến tham gia trực tiếp vào công tác giảng dạy dưới các hình thức.
Bao gồm đào tạo kết hợp giữa phương thức học.
Tập điện tử e-learning với phương thức dạy học truyền thống.
Theo đó, người dạy và người học cùng có mặt, đào tạo bằng hình thức e-learning.
Đào tạo bằng các bài giảng điện tử trực tuyến.
Thông qua phương thức này, người học có thể chủ động tự học mọi lúc, mọi nơi thông qua các học liệu điện tử đa phương tiện.
Ngoài ra còn có các hình thức học tập như m-learning thông qua các thiết bị di động như điện thoại di động.
Máy tính bảng, màn hình tương tác, U-Learning, học tập qua các phương thức tương tác thực tế ảo diễn ra bất kỳ ở nơi nào.
Hay Smart Learning, phương tiện học tập thông minh.
Mở rộng kho học liệu trực tuyến bằng việc thu hút các bài giảng có chất lượng cao thông qua các cuộc thi thiết kế hồ sơ bài giảng e-learning được tổ chức hàng năm.
Điều này không chỉ làm cho kho học liệu trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo phong phú về nội dung, đa dạng về hình thức thể hiện.
Mà còn tận dụng và phát huy tối đa những ứng dụng công nghệ thông tin để phát triển kỹ năng giảng dạy của người giáo viên.
Làm phong phú, hiệu quả hơn cho từng tiết học và gây hứng thú cho người học trực tuyến. Đây cũng chính là mục tiêu mà các trường học đang hướng tới.
Thứ nhất, tức là đối với giáo viên của trường tôi thì chúng tôi yêu cầu là cái công nghệ thông tin thể hiện trong những cái bài giảng e-learning của mình.
Tức là đây gần như là một cái mục tiêu mà đào tạo giáo viên.
Trong cái quá trình đào tạo giáo viên của chúng tôi, đào tạo về cách soạn thảo bài giảng e-learning, đào tạo về công nghệ thông tin, đào tạo về ngoại ngữ.
Và cái quan trọng đối với giáo viên hiện nay là phải luôn luôn có ý thức đổi mới phương pháp dạy học.
Việc đầu tư các trang thiết bị cho giáo viên thì cơ bản được Sở Giáo dục Đào tạo đã trang bị tương đối đầy đủ.
Và những cái chi phí thì của nhà trường thì cũng không nhiều.
Và giáo viên thì được cử đi các lớp học tập huấn do sở tổ chức.
Cái kinh phí đấy thì nó tổ chức.
Của Sở Đài Thọ.
Tất cả các anh em giáo viên đều trẻ, khỏe và trình độ tin học đều khá.
Đến cái việc chi phí tiếp thu cũng như tiếp cận với công nghệ thông tin là không gặp khó khăn nhiều.
Cái ý nghĩa của kho học liệu này ấy, là giúp cho giáo viên đổi mới cái phương pháp dạy học.
Học sinh trên cả nước có cái cơ hội tiếp cận một cái kho bài giảng điện tử có chất lượng.
Để phục vụ cái việc tự học, tự bồi dưỡng, nâng cao cái kiến thức của bản thân.
Đặc biệt là những học sinh ở vùng có cái điều kiện khó khăn.
Vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi.
Nơi mà các cái điều kiện về giáo dục đào tạo còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thì thông qua cái kho học liệu này thì học sinh có thể được học các bài giảng của những giáo viên dạy giỏi nhất ở thành thị.
Thông qua mạng internet.
Thế và chúng tôi cũng đã phối hợp với câu lạc bộ.
Nguồn mở của Việt Nam.
Đấy, để chuyển giao cái công nghệ là xây dựng cái học liệu mở.
Đấy, cho cái kho học liệu này.
Tuy chỉ mới ra đời và đi vào hoạt động từ năm hai nghìn mười.
Nhưng hiện nay, kho học liệu trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lựa chọn và quy tụ được hơn 5.000 bài giảng ở tất cả các cấp học phổ thông.
Không chỉ dừng lại ở đó.
Thông qua cuộc thi thiết kế hồ sơ bài giảng e-learning hàng năm.
Các chuyên gia của Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn đang tiếp tục chấm để chọn lựa ra các bài giảng đạt chất lượng để bổ sung vào kho học liệu này.
Đây chính là kho học liệu chính thống lớn nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tận dụng được tối đa sức mạnh của công nghệ thông tin trong giáo dục và đào tạo.
Nhằm đưa thông tin tới người học một cách gần gũi, chủ động và hoàn toàn miễn phí.
Không chỉ cung cấp các bài giảng trực tuyến cho học sinh.
Kho học liệu trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo còn là nơi quản lý nội dung học tập qua mạng.
Cho phép tổ chức lưu trữ và phân phát các nội dung học tập tới người học.
Hy vọng với những kiến thức phong phú từ kho học liệu này, không chỉ các giáo viên, học sinh mà mọi người dân khi truy cập vào đây đều có thể tìm thấy những kiến thức, kỹ năng bổ ích cho mình.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại vào chương trình tuần sau.